Theo thông báo của Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Sau 45 ngày tạm dừng hoạt động thì bắt đầu từ 6 giờ ngày 6 tháng.
Trạm thu phí km số 6 cao tốc Nội Bài Lào Cai đã thu phí trở lại.
Trạm km số 6 là trạm thu phí đầu tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Nằm trên địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khu vực trạm thu phí thuộc vùng 2 theo quy định tại chỉ thị 20 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Sẽ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Kể từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Vec đã bố trí đầy đủ nhân lực, thiết bị, phương tiện, sẵn sàng tổ chức thu phí trở lại tại trạm.
Đảm bảo an toàn công tác phòng chống dịch bệnh, giao thông an toàn và thông suốt.